Ngành cơ khí hay còn gọi là công nghiệp nặng luôn đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong quá trình công nghiệp hóa của mỗi quốc gia.
Thời gian qua thì lĩnh vực này đã có bước phát triển nhất định, góp phần phát triển kinh tế đất nước và xây dựng cơ sở hạ tầng.
Tuy vậy, cơ khí trong nước hiện vẫn chưa phát huy tương xứng với tiềm năng và vai trò của mình bởi những khó khăn nội tại và thiếu cơ chế để phát triển.
Trong những năm qua, ngành cơ khí trong nước đã đạt được những thành tựu đáng khích lệ, đặc biệt là trong các lĩnh vực công nghiệp đóng tàu.
Cơ khí xây dựng, sản xuất máy và thiết bị nông nghiệp.
Bên cạnh đó, cơ khí trong nước cũng tham gia nhiều dự án lớn và nhiều công trình quan trọng khác của đất nước.
Nổi bật đó là cái ngành chế tạo thiết bị đồng bộ, mà trong đó phần chế tạo kết cấu thép, thiết bị siêu trường, siêu trọng.
Thiết bị thủy công, thiết bị giàn khoan và thiết bị các công trình công nghiệp như nhiệt điện.
Thủy điện, xi măng và hóa chất.
thủy điện xi măng và hóa chất
Có thể nói doanh nghiệp cơ khí chủ yếu đầu tư vào mảng này vì cái vốn đầu tư không lớn, thị trường lại có.
Và chính đó nó tạo cho cái động lực là thị chưa có thì sản phẩm cơ khí phát triển.
Là đối tượng trực tiếp chịu tác động từ thị trường và những yếu tố ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.
Các doanh nghiệp cơ khí luôn phải tự tìm hướng đi cho mình.
Bằng sự sáng tạo, tìm đối tác và nhập các công nghệ mới phục vụ sản xuất.
Tuy nhiên, tự lực cánh sinh cũng chỉ dừng lại ở những kết quả nhất định nếu không có sự hỗ trợ của chính phủ.
Rất là cần các hỗ trợ của chính phủ, đặc biệt là về vốn cũng như là về các chính sách cơ chế.
Ví dụ như là thuế rồi và sự bình đẳng trong cái cạnh tranh.
Cũng như trong cái hỗ trợ của giữa các doanh nghiệp trong nước cũng như là các liên doanh nước ngoài.
Tôi nói ví dụ như là.
Về cái vấn đề như là điện chẳng hạn thì doanh nghiệp Việt Nam thì có thể mất điện.
nhưng mà doanh nghiệp nước ngoài thì không được biết điện
Trong khi đó chúng tôi vẫn phải cạnh tranh và chúng tôi vẫn phải làm.
Rồi chính sách thuế, rồi hỗ trợ và bảo hộ của nhà nước cho các sản phẩm này.
Để làm sao cho là gì có cái cơ chế để mà đảm bảo cho các cái doanh nghiệp trong nước.
Có thể phát triển được một cách bình đẳng với doanh nghiệp nước ngoài.
Hiện nay, thế giới đã bắt đầu bước vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Với sự phát triển nhanh chóng của khoa học công nghệ hiện đại.
Ở trong nước chúng ta đang đẩy mạnh công nghiệp hóa mà mục tiêu đặt ra không còn nhiều thời gian để hoàn thành.
Hơn lúc nào hết, ngành cơ khí đang cần một cơ chế và lộ trình cụ thể để phát triển. Năm nay là một trong những cái năm mà ngành cơ khí khó khăn. Thứ nhất là các cái dự án đầu tư lớn ít đi. Thứ hai là cơ chế chính sách của chính phủ.
Không quan tâm đến phát triển cơ khí, ngoại trừ mấy cuộc họp về chế tạo phụ tùng ô tô.
Và có một cái quyết định, cái chỉ thị 13 là có cải tiến cái 494.
Để nâng cao năng lực chế tạo thiết bị cơ khí trong nước.
Nhưng nó chưa đưa vào thực tiễn.
Và đấy là cái khó khăn, là điểm nghẽn.
Và đó là một cái điều mà các doanh nghiệp cơ khí đang rất đòi hỏi.
Chính phủ phải thực thi những chính sách.
Cho phát triển cơ khí trong tương lai.
Một cơ chế phù hợp để phát triển là điều mà các doanh nghiệp cơ khí trong nước đang cần.
Đó không chỉ là động lực thúc đẩy ngành cơ khí đóng góp vào công cuộc công nghiệp hóa đất nước.
Mà còn giúp chúng ta tránh tụt hậu xa hơn nữa so với thế giới về lĩnh vực này.